Chiều ngày 21 tháng 7 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đoàn công tác của Bộ Y tế đã có buổi làm việc với Sở Y tế và lãnh đạo bệnh viện các tỉnh trong khu vực về công tác khám điều trị bệnh bạch hầu của các tỉnh Tây Nguyên.
Tham dự buổi làm việc còn có lãnh đạo các bệnh viện tuyến trên như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Trung ương Huế.
Các đơn vị được Bộ Y tế phân công hỗ trợ cho các tỉnh Tây Nguyên phòng chống bệnh bạch hầu.
Tính đến ngày 20 tháng 7, khu vực Tây Nguyên đã có 108 trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu xảy ra trên địa bàn 4 tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum.
Trong đó có 3 trường hợp tử vong.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đề nghị ngành y tế các tỉnh Tây Nguyên cần tiếp tục kiểm tra.
Ra soát kiện toàn nguồn nhân lực, vật lực của hệ thống y tế, triển khai kế hoạch tiêm chủng vaccine trên toàn khu vực.
Tăng cường huấn luyện đội ngũ cán bộ y tế để tạo thành hành lang chống dịch.
Bên cạnh đó, căn cứ diễn biến dịch bệnh, dự đoán trước các tình huống có thể xảy ra và đưa ra hướng xử lý.
Đối với các khó khăn trong vấn đề trang thiết bị vật tư y tế và cách ly y tế của các địa phương.
Cũng được lãnh đạo Bộ Y tế ghi nhận và sẽ có hướng giải quyết trong thời gian tới.